Kính chào quý vị khán giả của chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng nóng gay gắt tại Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất là phổ biến từ 36 cho tới 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Vâng, đó là mức nhiệt độ được đo trong lều khí tượng, còn nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời thì có thể chênh lệch từ 2 cho đến 4 độ.
Hay thậm chí là cao hơn nữa, phụ thuộc vào các điều kiện mặt đệm như là bê tông đường nhựa.
Quý vị hãy hạn chế làm việc hay là lưu thông ngoài trời vào lúc nắng có cường độ mạnh nhất là giữa trưa hay đầu giờ chiều.
Để không gặp phải tình trạng mất nước, kiệt sức hay đột quỵ do sốc nhiệt, do tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Vâng, và trong những ngày nắng nóng như thế này thì chúng ta cũng cần phải hết sức lưu ý với nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Quý vị hãy tắt các thiết bị điện không cần thiết, nhất là trong giờ cao điểm.